Đối tượng Võ Văn Minh, sinh năm 1999, trú tại thị trấn Thanh Mỹ, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng, vừa bị Tòa nhân dân tỉnh tuyên phạt 8 năm tù về tội giết người. Vụ việc xảy ra vào lúc 22 giờ ngày 29 tháng 1 năm 2016. Sau khi uống rượu, Võ Văn Minh thấy Phạm Văn Minh đang la hét trước ngôi nhà có địa chỉ số 220, đường 2/4, thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Đơn Dương.
Vẫn tức tối vì 4 năm trước bị Phạm Văn Minh tát vào mặt nên Võ Văn Minh cầm hai dao Thái Lan đến đâm hai nhát vào vùng bụng của Phạm Văn Minh.
Hậu quả Phạm Văn Minh bị thương tích 68.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử cho rằng hành vi của Võ Văn Minh đã trực tiếp xâm hại đến sức khỏe của người khác.
Có tính chất côn đồ và gây mất trật tự tại địa phương.
Tuy nhiên, thời điểm phạm tội, Võ Văn Minh chưa đủ 18 tuổi. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Võ Văn Minh 8 năm tù về tội giết người và buộc bồi thường cho bị hại 79 triệu đồng.
Ghi nhận thành tích của Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên trong việc điều tra truy bắt nhanh toàn bộ nhóm đối tượng côn đồ đã truy sát gia đình đồng chí Trần Trọng Toàn.
Trưởng công an xã Hòa Tâm.
Sáng nay 29, 26 tháng 9, lãnh đạo huyện ủy, UBND huyện Đông Hòa đã đến động viên và thưởng nóng cho tập thể, cá nhân cán bộ chiến sĩ công an huyện vì có thành tích trong điều tra truy bắt nhanh nhóm đối tượng gây án.
Ngoài tiền thưởng 7 triệu đồng của huyện ủy, UBND huyện Đông Hòa, một số doanh nghiệp ở tỉnh Phú Yên cũng đã thưởng nóng cho cán bộ chiến sĩ công an huyện Đông Hòa 13 triệu đồng.
Như đã đưa tin, do bực tức vì chuyện bị công an xã gửi giấy mời đến trụ sở làm việc, tối ngày 20 tháng 9 năm 2016, một nhóm.
Sáu đối tượng cùng chú thôn Phước Lộc, xã Hòa Tâm, huyện Đông Hòa đã cầm hung khí đến nhà đồng chí Trần Trọng Toàn, trưởng công an xã.
Truy sát cả nhà khiến đồng chí Toàn bị đâm thủng phổi, đa chấn thương. Mẹ đồng chí Toàn can ngăn cũng bị đánh trọng thương với tỷ lệ thương tích 19%.
Chỉ sau chưa đầy 24 giờ đồng hồ tiến hành điều tra truy xét, Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã làm rõ và bắt khẩn cấp toàn bộ nhóm đối tượng trong vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh vừa ra quyết định khởi tố bị can và tạm giam đối với Trần Văn Cường, sinh năm 1991 và Đào Văn Mười, sinh năm 1993, cùng trú tại xã Hải Tiến, thành phố Móng Cái về tội tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận Đào Văn Mười được một đối tượng Trung Quốc cho hai khẩu súng săn, trong đó có một khẩu đã cưa nòng, báng, hỏng kim hỏa.
Sau đó Mười đưa súng.

Đều có số tuổi đời còn rất trẻ, ba đối tượng 9X chuyên đi trộm cắp tài sản lấy tiền chơi game vừa bị cơ quan công an huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định bắt giữ và khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ba đối tượng này đều trú tại xã Trực Thái, huyện Trực Ninh, gồm Nguyễn Văn Vinh 18 tuổi, Bùi Trọng Tỉnh 17 tuổi và Trần Gia Thuận 17 tuổi.
Tính đến thời điểm bị bắt giữ vào tháng 9 năm 2016, ba đối tượng này khai nhận đã thực hiện chót lọt 14 vụ trộm cắp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó 10 vụ xảy ra tại huyện Trực Ninh và 4 vụ tại địa bàn thành phố Nam Định.
Tổng số tài sản trộm được gồm một khẩu súng ngắn, 4 xe máy, 4 xe đạp điện, 3 máy tính xách tay, 4 điện thoại di động và 173 triệu đồng tiền mặt.
Toàn bộ tài sản trộm được, bọn chúng dùng để tiêu xài và chơi game. Thì em cũng có kiếm việc làm nhưng mà cái công việc nó không phù hợp mấy, em cũng không có chứng minh nữa. Nên là em cũng không kiếm được cái công việc nào mà ổn định nữa.
Cả ba đối tượng 9X này đều sớm bỏ học, sống lang thang và nghiện chơi game.
Khi bị bắt giữ, các đối tượng đều có thái độ bất cần, hoàn toàn đối lập với sự đau xót của bậc sinh thành.
Lúc đấy thì em hơi bồng bột.
Bây giờ thì em nghĩ lại.

Tôi là mẹ, thực tế là tôi cũng rất là đau xót là vì cháu nó quá chơi với bạn bè ấy. Vì tôi là người mẹ nhưng tôi cũng bảo ban cháu chưa được đầy đủ.
Bởi vì hoàn cảnh gia đình tôi nó là khác với hoàn cảnh gia đình người khác.
Thì thôi cũng nhờ tất cả các đồng chí giúp đỡ cháu để cháu nên người.
Theo các điều tra viên cho biết, tuy trẻ tuổi đời.
Song nhóm trộm 9x.
Rất liều lĩnh và ma mãnh trong thủ đoạn trộm cũng như phương thức tiêu thụ tài sản trộm cắp được.
Quá trình thu thập tin tức, xác minh danh tính đối tượng.
Truy thu tài sản bị trộm cắp, các điều tra viên gặp không ít thử thách.
Các đối tượng trong chuyên án đều sống lang thang, không có nơi ở cố định nào cả.
Bản thân các đối tượng còn quan hệ phức tạp với nhiều các đối tượng hình sự khác trong và ngoài tỉnh.
Nên là rất khó khăn trong cái việc tiếp cận xác minh và bắt giữ xử lý sau này.
Cái thứ hai nữa là tài sản trộm cắp được.
Thì các đối tượng bán ở nhiều nơi khác nhau, còn bán ở cả trong và ngoài tỉnh.
Nên là khó khăn cho cái việc thu hồi cái tài sản để phục vụ công tác điều tra cũng như là trả lại cho người bị hại.
Cái thứ ba là vụ việc xảy ra thì nhiều vụ là bị hại là không trình báo với chính quyền địa phương cũng như là cơ quan công an.
Ngoài nhóm 9X trộm cắp tài sản này.
Từ đầu năm đến nay, công an huyện Trực Ninh còn điều tra bắt giữ.
Truy tố hai đối tượng là Vũ Duy Khanh.
Và Vũ Duy Thanh về hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng này cũng thuộc thế hệ 9X, bỏ học sớm, sống lang thang và đi trộm tài sản.
Lấy tiền chơi tài xỉu trên mạng internet.
Qua các vụ trộm cắp tài sản này cho thấy tình hình an ninh trật tự tại một số vùng nông thôn đã được kiềm chế.
Song có lúc, có nơi còn xảy ra phức tạp, đòi hỏi lực lượng công an cần kịp thời xử lý để răn đe, phòng ngừa chung.
Thông tin từ ANTV Hà Nam.
Một xe ô tô chở theo 8 hộp gỗ lậu di chuyển trên địa bàn huyện Kim Bảng.
Vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam phát hiện bắt giữ.
Kiểm tra hành chính, cảnh sát giao thông xác định lái xe là Hoàng Minh Sơn, sinh năm 1966.
trú tại Nghĩa Đàn, Nghệ An.
Theo lời khai ban đầu, lái xe được một người tên là Thái ở Nghệ An.
Thuê chở số gỗ này ra khu vực chợ Lương, Duy Tiên, Hà Nam.
Số gỗ trên xe gồm 8 hộp là gỗ vàng tâm có khối lượng gần 2 mét khối. Rồi đo xoay chế đo chiều ngang này.
Biển số xe 29C 13287 nghi là biển số xe giả.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã bàn giao toàn bộ số tăng vật trên.
Cho lực lượng chức năng giải quyết theo quy định của pháp luật.
Phối hợp với Chi cục Quản lý thị trường tỉnh đã tiến hành kiểm tra phát hiện.
Và tịch thu tiêu hủy hàng trăm loại mặt hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tuy nhiên, do đặc thù của địa bàn miền núi, địa hình phức tạp, giao thông đi lại khó khăn.
Mặt khác, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng này ngày càng tinh vi.
Nên tình hình buôn lậu và gian lận thương mại trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đang có chiều hướng diễn biến phức tạp, gây ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phản ánh do nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân thực hiện.
Đây là số lượng lớn hàng hóa và hơn 2 tấn sừng trâu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị đội cảnh sát giao thông số 3 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái.
Phát hiện và thu giữ vào ngày 22 tháng 9 vừa qua.
Theo khai nhận của lái xe Bùi Xuân Tươi, trú tại Hà Nội.
Thì số hàng hóa này đang trên đường vận chuyển từ Hà Nội lên Lào Cai để tiêu thụ.
Bằng thủ đoạn sắp xếp lẫn lộn với những loại hàng hóa có giấy tờ hợp lệ khác.
Trong cái thùng hàng người ta đóng mà người ta đưa cả hóa đơn chứng từ, tôi nghĩ là nó sẽ là hợp pháp. Thế nhưng mà sau khi gặp được các đội chuyên ngành người ta làm như này thì người ta, các anh ấy đưa ra kiểm tra đối chiếu những cái nào hợp pháp về hóa đơn, những cái nào không phải hoặc là thiếu trong hóa đơn chẳng hạn thì người ta loại ra. Còn đây là 50 kg phụ gia thực phẩm cùng hàng trăm chai dầu hào và mù tạt không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cũng vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện và bắt giữ trước đó.
Đây chỉ là hai trong số hàng chục vụ buôn lậu và gian lận thương mại.
đã được các lực lượng chất lượng
Năng của tỉnh Yên Bái kịp thời phát hiện và bắt giữ từ đầu tháng 9 đến nay.
Điều này cho thấy loại tội phạm này đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Với các thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn.
Cũng có thể dùng các đối tượng của chúng để theo dõi xem lực lượng vụ.
Chúng đang làm việc ở đâu để chúng trốn tránh.
Cái thứ hai là hàng thì chúng thường cất giấu ở những nơi rất là kín và khó phát hiện.
Chúng giấu kín trong các thùng xốp.
hoặc là trong các bao tải.
Xong bên ngoài là bọc bằng các vật dụng khác.
Buôn lậu và gian lận thương mại không phải là loại tội phạm mới.
Nhưng việc đấu tranh với loại tội phạm này lại đang ngày càng khó khăn.
Đặc biệt là đối với địa bàn miền núi như tỉnh Yên Bái.
Bởi ngoài yếu tố địa hình phức tạp, giao thông đi lại khó khăn.
Thì trình độ nhận thức còn hạn chế của một số bộ phận người dân.
Cũng đã khiến cho loại tội phạm này ngày càng diễn biến phức tạp.
Trong thời gian tới, đội vẫn tiếp tục kiểm tra các xe hàng.
Vận chuyển hàng hóa giao trên địa bàn huyện Yên Bình.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, xử lý một số mặt hàng, tiêu hủy cái mặt hàng này.
Tội phạm buôn lậu và gian lận thương mại không chỉ gây thất thoát.
Nhiều tỷ đồng tiền thuế nhà nước mỗi năm.
Mà còn gây ra những hậu quả khôn lường đối với tính mạng và sức khỏe của người dân.
Chính vì vậy, đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này.
Không phải là trách nhiệm của riêng ai.
Mà phải là trách nhiệm chung của toàn xã hội.
Hôm nay và ngày mai, thời tiết tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ sẽ chưa có nhiều chuyển biến.
Do chịu ảnh hưởng của hoàn lưu xa của cơn bão ngoài Biển Đông.
Nên toàn vùng có mây thay đổi, mưa hầu như ít có khả năng xảy ra.
Sang ngày 28 và ngày 29, chiều tối và đêm có mưa rào rải rác.
Nên nhiệt độ giảm, dao động từ 22 đến 32 độ.
Các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai trời có nắng.
Cùng nhiệt độ trưa chiều tăng lên.

Sang ngày 28 và ngày 29, trời đôi lúc sẽ chuyển biến.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh lục địa phía Bắc tăng cường.
Nên trời sẽ nhiều mây hơn, có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung tại các tỉnh ở vùng núi, cùng nền nhiệt độ giảm nhẹ.
Trong khi đó, các tỉnh Trung Du và Đồng Bằng.
Bao gồm cả thủ đô Hà Nội, mưa ít, trưa chiều vẫn oi và hơi nóng.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, rãnh áp thấp suy yếu hẳn.
Khu vực chịu sự chi phối của trường gió Tây Nam có cường độ yếu.
Do vậy mà trời phổ biến có mây thay đổi, nắng gián đoạn trong ngày.
Cùng mức nhiệt độ trưa chiều giao động từ 32 đến 35 độ.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, ngày nắng.
Đến khoảng chiều tối, mây rông kéo đến và cho mưa cục bộ.
Ở một vài nơi nhưng chỉ trong thời đoạn ngắn.
Nhiệt độ ngày đêm giao động.
Từ 24 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 27 đến ngày 29 trời mây thay đổi.
Ngày nắng gián đoạn, có mưa rông về chiều và tối.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, đề phòng có gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 21 đến 31 độ.
Riêng Đà Lạt, nhiệt độ từ 17 đến 24 độ.
Cơn bão Megi có xu hướng di chuyển vào Biển Đông.
Cường độ gió Tây Nam trên các tầng được dự báo là hoạt động mạnh dần.
Do vậy, trong hôm nay và 3 ngày sắp tới, mưa tại khu vực Nam Bộ có xu hướng tăng hơn về cuối ngày.
Với một vài điểm có khả năng lượng mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn dông tiềm ẩn nguy cơ các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Nên chúng ta cũng cần cẩn trọng và có biện pháp phòng tránh.
Nhiệt độ cao nhất ngày được dự báo là dưới mức 33 độ.
Những thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.